Theo thông báo từ hãng hàng không quốc gia gửi các đại lý phòng vé, hãng sẽ khai thác quốc tế trở lại từ ngày 1 tháng 7 với nhiều điểm đến tại Hàn Quốc, Đài Loan, Hồng Kông và Đông Nam Á.
Vietnam Airlines là hãng bay đầu tiên công bố kế hoạch khai thác đường bay quốc tế trở lại sau thời gian tạm dừng vì COVID-19.
Các đường bay Đông Nam Á cũng được Vietnam Airlines lên kế hoạch khai thác trở lại trong tháng 7.